Theo báo cáo mới nhất của Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước thực hiện tháng 3 năm 2018 ước đạt 100,98 nghìn tỷ đồng.
Như vậy, số thu quý 1 năm 2018 đạt 308,48 nghìn tỷ đồng, bằng 23,4% dự toán, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Thống kê cụ thể có thể thấy, 3 tháng qua, thu nội địa đạt 253.100 tỷ đồng, bằng 23% dự toán, tăng 7,2% so cùng kỳ năm 2017.
Không kể các khoản thu có tính chất đặc thù như thu tiền sử dụng đất, thu sổ số kiên thiết, thu cổ tức và lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp nhà nước.
Số thu nội địa còn lại ước đạt 209 tỷ đồng, bằng 24,1% dự toán, tăng 10,9% so với cùng kỳ năm 2017.
Ước tính cả nước có 49 trên 63 địa phương.
Thu nội địa đạt tiến độ dự toán trên 24%, trong đó 32 địa phương thu đạt trên 26% dự toán, 43 trên 63 địa phương thu cao hơn so với cùng kỳ.
Địa phương thu thấp hơn so với cùng kỳ.
Tổng chi ngân sách nhà nước tháng 3 ước đạt 109.360 tỷ đồng, nâng tổng chi quý 1 lên thành 287.000 tỷ đồng, bằng 18,8% dự toán, tăng 0,7% so cùng kỳ năm 2017.